Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành tuyên án phúc thẩm vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet.
Theo đó, Hội đồng phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo và xem xét giảm hình phạt tù cho 13 bị cáo, không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo còn lại.
Đáng chú ý, hai bị cáo cầm đầu là Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương không được giảm án.
Hội đồng phúc thẩm xác định hai bị cáo Phan Xào Nam, Nguyễn Văn Dương và các đồng phạm khác đã phạm tội tổ chức đánh bạc như sơ thẩm là đúng người, đúng tội, công bằng.
Bên cạnh đó, tòa phúc thẩm giữ nguyên nội dung của bản án sơ thẩm, không chấp nhận các kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Xét nội dung kháng nghị nộp lại tiền, tự nguyện khắc phục hậu quả được cho là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Hội đồng phúc thẩm cho rằng tội tổ chức đánh bạc được quy định trong chương 19 của Bộ luật hình sự 2009.
Trong đó, khách thể bị xâm phạm là trật tự công cộng, không có thiệt hại vật chất.
Do vậy, quan điểm kháng nghị các bị cáo tự nguyện nộp tiền thu lợi bất chính từ hành vi phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc là tình tiết giảm nhẹ hình phạt là không có cơ sở.
Về các nội dung kiến nghị khác, Hội đồng phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng.
Trong bản án phúc thẩm, cần thiết nêu lại nội dung 12 kiến nghị trong bản án sơ thẩm đã đưa ra để các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ vụ án giai đoạn tiếp theo và làm căn cứ hoàn thiện các quy định pháp luật liên quan.